Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa yêu cầu giám sát chặt những người nhập cảnh từ vùng có dịch cúm H5N1.
Phát hiện ca viêm phổi nặng điều trị tại bệnh viện, kiểm dịch gia cầm nhằm chủ động ngăn chặn virus.
Thông tin này được Ủy ban Nhân dân tp Hcm gửi các sở ngành địa phương về tăng cường phòng chống cúm H5N1.
Trong bối cảnh tỉnh Svay Rieng của Campuchia chung đường biên giới với Việt Nam.
Ghi nhận hai trường hợp mắc cúm H5N1 độc lực cao, trong đó có một ca tử vong và một số người nghi nhiễm.
Do lo ngại nguy cơ cúm H5N1 xâm nhập thông qua các hoạt động vận chuyển kinh doanh gia cầm trái phép.
Sở Y tế thành phố cần triển khai phát hiện sớm các trường hợp viêm phổi nặng tại cơ sở y tế.
Đặc biệt là có tiền sử dịch tễ, giám sát chặt người nhập cảnh từ vùng có dịch cúm.
Tổ chức kiểm dịch gia cầm, thủy cầm được vận chuyển vào Việt Nam, phát hiện sớm các ổ dịch cúm.
Cũng như chùm ca viêm hô hấp chưa rõ nguyên nhân, kiểm tra nguồn gốc sản phẩm gia cầm tại các chợ đầu mối.
Xử lý nghiêm cơ sở chế biến sử dụng sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc, không qua kiểm dịch.